Vấn đề đối với công tác quản lý, quy hoạch và định hướng phát triển loại hình nghệ thuật này. Mới đây nhất là sự việc một cậu bé 15 tuổi được tổ công tác hỏi giấy phép biểu diễn khi chơi đàn violon tại khu vực phố đi bộ Hồ Gươm. Tuy nhiên, những chia sẻ của mẹ cậu bé ngay sau đó đã thu hút được sự quan tâm của dư luận và nhiều người đặt vấn đề về những quy hoạch hoạt động biểu diễn văn hóa nghệ thuật tại không gian đi bộ xung quanh Hồ Gươm.
Ngày 9 tháng 8 mới đây, Sở Tư pháp Hà Nội đã tổ chức lấy ý kiến các sở ngành để hoàn thiện dự thảo quy chế quản lý hoạt động và nội quy quản lý hoạt động không gian đi bộ khu vực Hồ Hoàn Kiếm và phụ cận.
Nhóm phóng viên của truyền hình nhân dân đã có những ghi nhận chung quanh quy định mới này.
Sau khi mẹ cháu bé bày tỏ quan điểm của mình trên trang Facebook cá nhân, lập tức ý kiến này đã nhận được nhiều lượt chia sẻ và bình luận trái chiều.
Người thì cho rằng việc cậu bé kéo đàn ở phố đi bộ là hoàn toàn bình thường và không cần phải xin phép.
Nhưng nhiều ý kiến lại cho rằng mọi công dân cần phải tuân thủ quy định pháp luật để đảm bảo trật tự tại phố đi bộ.
Có thể nói, sự việc nói trên xảy ra khi chưa có quy chế quản lý hoạt động biểu diễn cá nhân tại không gian phố đi bộ, dẫn đến những tranh luận không đáng có trong dư luận.
Chính vì thế, những quy định tại Điều 6 dự thảo ra đời sẽ giúp các cơ quan chức năng siết chặt quản lý và giải quyết được những vấn đề tương tự.
Không gian đi bộ Hồ Gươm và vùng phụ cận được Hà Nội thí điểm từ ngày 1 tháng 9 năm 2000.
Khách tham quan tới đây không chỉ bởi những nét độc đáo của một không gian văn hóa lịch sử mà còn hấp dẫn bởi những chương trình biểu diễn nghệ thuật.
Hoạt động văn nghệ vào buổi tối ở phố đi bộ ấy là một hoạt động theo tôi là hết sức cần thiết và rất thiết thực.
Nhất là đối với những người như tuổi của tụi tôi, bởi vì đó là một cái hoạt động mà mang màu sắc văn hóa.
Thí dụ những dàn nhạc violon hoặc là guitar hoặc cello thì chơi những cái bài nhạc cổ điển.
Mỗi khi nghe lại thì chúng tôi cảm thấy hết sức là phấn khởi.
Các cháu nói chung bây giờ rất là mê âm nhạc.
Từ bé các cháu như cháu nhà tôi cũng rất là mê âm nhạc.
Cứ thấy nhạc là đứng lên nhảy, cho nên là các cháu rất là phấn khởi và thích nghe âm nhạc và thích đi lên.
Cái khu phố đi bộ này để được nghe âm nhạc.
Không gian đi bộ quanh Hồ Hoàn Kiếm luôn được coi là không gian mang tính cộng đồng.
Cải thiện môi trường sống, phát huy giá trị di sản văn hóa vật thể, phi vật thể.
Góp phần bảo tồn phát huy lịch sử, văn hóa và con người Hà Nội.
Vì vậy, những quy chế quản lý hoạt động không gian đi bộ.
Trong đó các hoạt động văn hóa nghệ thuật tại đây cần phải được làm chặt chẽ hơn.
Và là điều cần thiết để tránh gặp phải những sự việc ồn ào như trường hợp liên quan đến giấy phép.
Của một cậu bé kéo violon mới đây.
Theo tìm hiểu, ngay từ tháng 4 năm 2017, Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Đã thông tin trên trang web của sở về quy định biểu diễn trên phố đi bộ Hà Nội.
Thông tin nêu rõ, việc biểu diễn nghệ thuật quần chúng không phải đề nghị xin phép.
Nhưng nhất thiết người biểu diễn phải có văn bản gửi Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội.
Thông báo mục đích, phạm vi, nội dung chương trình.
Và tại buổi hoàn thiện bản dự thảo mới đây, đại diện Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội cũng cho biết.
Việc cấp phép biểu diễn phải có tổ chức pháp nhân, còn đối với cá nhân thì không cấp phép.
Và sẽ hướng dẫn, xem xét cho từng trường hợp cụ thể đăng ký biểu diễn.
Các tác phẩm trong khu vực nhất định tại phố đi bộ.
Ông Đỗ Chí Tín và dàn nhạc Thăng Long đã trở thành những nghệ sĩ đường phố quen thuộc trên con phố đi bộ.
Ông cùng nhóm nghệ sĩ của mình đã biểu diễn âm nhạc ngay từ những ngày đầu phố đi bộ hoạt động và theo ông.
Việc biểu diễn nghệ thuật phải được cơ quan chức năng cấp phép.
Đặc biệt là đối với các cá nhân.
Thế nhưng cũng có người lại cảm thấy hụt hẫng khi biết thông tin về những quy định chặt chẽ.
Về việc biểu diễn nghệ thuật cá nhân.
Ở phố đi bộ Hồ Gươm sắp tới đây.
Cái đẹp cho người dân mà nhất là trong thời đại công nghệ này chúng ta cần phải tìm cái sự là đẹp đẽ trong tâm hồn, chứ chúng ta mang ra cái gì đó ta quản lý nọ kia thì mong các nhà quản lý về văn hóa nên là suy nghĩ về vấn đề này sao cho mà bà con ta tán thưởng. Dự thảo quy chế và nội quy quản lý hoạt động không gian đi bộ.
Khu vực Hồ Gươm và phụ cận gồm 4 chương, 25 điều.
Sau khi hoàn thiện việc lấy ý kiến sở, ngành cũng như ý kiến từ người dân.
Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội sẽ có ban hành cụ thể.
Nhưng trước mắt, nhất thiết các chương trình biểu diễn nghệ thuật đường phố cần phải có dự án.
Kế hoạch hay nội dung kịch bản trình báo các cơ quan có thẩm quyền.
Hoặc các nghệ sĩ biểu diễn phải có thẻ hành nghề.
Hay cam kết biểu diễn đảm bảo đúng quy định, trình tự của pháp luật về nghệ thuật biểu diễn.